Rằng trẻ em sẽ quá bị cuốn vào thế giới ảo mà quên đi cách thức giao lưu, tương tác với bạn bè ở đời thật. Chúng tôi.
luân phiên theo tuần những người lau cửa kính sẽ hóa trang thành tia chớp người rơi người sắt người nhện hay là siêu nhân
Tiếng cười và tinh thần lạc quan. Mẹ của một bệnh nhi, chị Jacqueline cho biết chuyến viếng thăm của những siêu anh hùng hàng tuần nâng đỡ tinh thần của con gái chị rất nhiều. Nó rất vui vẻ, thậm chí còn ngồi dậy thích thú nhìn. Khi trẻ em bị ốm, tinh thần của chúng thường rất mệt mỏi, trầm cảm, thế nên điều này giúp ích rất nhiều. Anh Daniel, một trong hai công nhân lau kính, mãn nguyện vì đem đến niềm vui cho bọn trẻ. Mỗi tối khi tôi trở về nhà, tôi ôm lấy con gái và cảm thấy mạnh mẽ hơn, tự do hơn, yên bình hơn. Vì thế tôi muốn truyền cảm xúc đó cho những đứa trẻ đang đau ốm. Luân phiên theo tuần, những người lau cửa kính sẽ hóa trang thành tia chớp, người dơi, người sắt, người nhện hay là siêu nhân. Người mù hoặc khiếm thị thường gặp rất nhiều khó khăn để thưởng thức phim ảnh bởi họ không thể theo dõi những gì được trình chiếu trên màn ảnh.
Đó là lý do một nhóm tình nguyện có tên là Rạp chiếu phim Thì Thầm đã được thành lập tại thủ đô Jakarta của Indonesia.
Giúp họ xem phim bằng cách trở thành cặp mắt của người khiếm thị.
Mỗi tháng, các tình nguyện viên lại đi cùng với một nhóm 16 người khiếm thị tới rạp xem một bộ phim.
Ngồi cạnh những người khiếm thị, các tình nguyện viên miêu tả lại cảnh phim và giúp họ mường tượng được kịch bản.
Đây là một sáng kiến bắt đầu từ năm 2015 với hy vọng đem đến cơ hội tiếp cận giải trí cho người khuyết tật ở Jakarta.
Anh Siswanto là một người mù bẩm sinh.
Kể từ khi có dự án rạp chiếu phim Thì Thầm, anh chưa từng bỏ sót một buổi chiếu phim nào của nhóm.
Họ giúp tôi rất nhiều trong việc mở mang sự tưởng tượng của tôi, một người mù nhưng lại thích phim ảnh.
Các tình nguyện viên hy vọng chính phủ Indonesia sẽ chú ý đến nỗ lực của họ và tài trợ các thiết bị cần thiết trong cuộc sống của người mù.
Từng là một trong những điểm nóng về tội phạm với tỷ lệ xấp xỉ một vụ cướp một ngày vào năm 2008. Rất nhiều người Úc gốc.

Thói quen về kỷ luật, tôn trọng bản thân, gia đình và chính quyền. 5 giờ 30 phút sáng, khi mặt trời còn chưa ló dạng, anh Luke lái xe đến nhà tù thành phố Sydney để đón các tù nhân.
Junior Newkey đã thi hành được 3 phần tư án tù vì tội danh cướp có vũ trang.
Nhưng nhờ vào chương trình cải tạo đặc biệt này, anh được phép ra ngoài phạm vi trại giam 3 lần một tuần để chơi đấm bốc.
Lớp học đấm bốc bắt đầu lúc 6 giờ sáng này được thành lập để những người dân khu Redfern, Sydney có chỗ luyện tập.
Nó hướng đến giúp các thanh thiếu niên địa phương có được sự tập trung.
Cũng như cho các cư dân của cộng đồng bất ổn về an ninh này có cơ hội được giao lưu.
Các nhân viên cảnh sát cùng luyện tập.
Và trong 2 năm trở lại đây, các phạm nhân gốc thổ dân cũng được phép tham gia.
Ở đây tôi được học kỹ thuật đấm bốc từ các huấn luyện viên và còn được chia sẻ kinh nghiệm sống nữa.
Redfern là một cộng đồng có tỷ lệ người thổ dân Úc cao.
Và cũng từng là một khu vực có tỷ lệ tội phạm cao hàng đầu Sydney.
Thế nhưng mọi thứ đã thay đổi.
Từ con số 100 vụ phạm tội một tháng vào năm hai nghìn.
Tới năm 2015, tổng số vụ phạm tội của khu này trong cả năm chỉ là 74.
Rất nhiều nam giới người thổ dân không tìm được sự cân bằng trong cuộc sống.
Dẫn đến tỷ lệ vụ phạm tội cướp có vũ trang trước đây rất cao.
Chương trình này được thành lập để tạo ra một mạng lưới hỗ trợ họ.
Cảnh sát chúng tôi phối hợp với những lãnh đạo thổ dân giúp thanh thiếu niên hiểu hơn về kỷ luật.
Nâng cao ý thức tôn trọng bản thân, gia đình và chính quyền.
Nhà chức trách địa phương cũng hy vọng sẽ đạt được thành công tương tự với mục tiêu cải tạo phạm nhân.
Trung bình cứ 3 phạm nhân được mãn án sau khi tham gia chương trình này thì chỉ có một người tái phạm tội.
Đây là con số đáng khích lệ nếu biết tỷ lệ tội phạm tái phạm ở Úc là 50.
Không được bổ sung đủ nước vào cơ thể, con người sẽ kiệt sức và tử vong chỉ sau vài ngày.
Thế nhưng phải uống nước đã nhiễm độc.
Cũng không khác gì tự đầu độc cơ thể mình và cái chết đau đớn chỉ đến chậm hơn mà thôi.
Ấy vậy mà hàng triệu người dân nghèo tại Bangladesh đang buộc phải sử dụng.
Nguồn nước nhiễm arsen hàng ngày để ăn uống, tắm rửa vì họ không còn lựa chọn nào khác.
Bốn thập kỷ trước, các tổ chức hỗ trợ nhân đạo đã cam kết cung cấp đủ nước sạch sinh hoạt.
Cho người dân Bangladesh bằng các giếng khoan trên khắp cả nước.
Nhưng thay vì mang đến nguồn nước sạch, các nghiên cứu cho thấy hàng chục triệu người Bangladesh.
Đã hàng ngày dung nạp thứ nước có nồng độ arsen rất cao.
Vào cơ thể. Arsen vốn là hóa chất độc hại với con người, độc gấp 4 lần thủy ngân.
Và là nguyên nhân trực tiếp gây ra các loại ung thư da, bàng quang, thận và phổi.
Với dân số 150 triệu, Bangladesh là một trong những quốc gia có mật độ dân số cao nhất.
Nhu cầu cho giáo dục, chăm sóc sức khỏe và an ninh là rất lớn.
Nhưng không gì cấp thiết bằng nhu cầu nước sạch ở đây.
Suốt một thời gian dài, chị Sanma không biết điều gì đang xảy ra với cơ thể mình.
Chị không dám đi đến gần bếp lò.
Không chịu được nhiệt độ cao.
Giữa trời nắng cũng không dám bước chân ra ngoài trời.
Phải mất vài năm, bác sĩ mới cho chị rõ vấn đề của chị.
Đó là từ nguồn nước chị uống hàng ngày.
Gia đình tôi đã đưa tôi đến khám rất nhiều bác sĩ.
Họ đều chuẩn đoán là tôi mắc bệnh ngoài da.
Mãi tới khi một người từ chương trình kiểm soát arsen trong nước tới làng tôi.
Thì họ mới tìm ra vấn đề của tôi.
Những chấm đen trên lòng bàn tay, lòng bàn chân của Sanma.
Là điển hình của việc nhiễm độc.
Arsen hay thạch tín. Nếu không được chữa trị kịp thời.
Chúng có thể sưng tấy và lan rộng khắp cơ thể.
Dẫn đến nhiều loại hình ung thư khác nhau.
Tôi hỏi bác sĩ là sao cùng uống một nguồn nước mà người nhà tôi lại không bị bệnh.
Họ nói thận tôi không đủ khỏe.
Để lọc hết arsen ra khỏi cơ thể, hệ miễn dịch của tôi không đủ để chống lại chất độc.
Điều này cũng giống như việc hút thuốc.
Có những người uống nước nhiễm arsen mà vẫn không bệnh tật gì cả đời.
Nhưng cũng có những người chết ở tuổi 40 vì ung thư.
Nước nhiễm arsen đến từ những chiếc giếng khoan như thế này.
Nước được bơm từ mạch cách mặt đất chỉ vài mét.
Ngày xưa người ta uống nước từ ao hồ.
Nước đó không chứa arsen.
Nhưng kể từ thập kỷ 70 của thế kỷ trước.
Khi chính phủ khoan nhiều giếng nước nông phục vụ dân sinh.
Để người dân không phải đi xa lấy nước.
Và nhiều vùng đất lại chứa arsen tự nhiên.
Thì nước nhiễm arsen mới trở thành một vấn đề lớn.
Giải pháp bây giờ là khoan những giếng nước sâu hơn tầng đất chứa arsen.
Nhưng từ giờ cho tới khi phương pháp đó được áp dụng phổ biến.
Người Bangladesh sẽ tiếp tục chết mỗi năm do các bệnh liên quan đến arsen.
Nước nhiễm arsen ở Bangladesh được xác định là do chính phủ khoan nhiều giếng nước quá nông.
Chỉ đến tầng đất có chứa nhiều chất arsen tự nhiên.
Chính phủ Bangladesh cho biết sẽ sớm khắc phục tình trạng này bằng cách khoan 21.000 giếng nước sâu.
Song không phải người dân nghèo nào cũng có thể được hưởng lợi.
Đã có những nguồn tin chỉ ra rằng.
Các nhà lập pháp quyết định 50% số lượng giếng khoan do chính phủ tài trợ sẽ được đặt ở đâu.
Họ thường đặt giếng nước sạch tại nơi có nhiều người ủng hộ mình.
Thay vì đưa giếng đến những khu vực bị ảnh hưởng tồi tệ nhất.
Theo các nhà khoa học, con người không thể nhận biết được arsen trong nước qua cảm quan.
Kể cả nước trong và có cảm giác sạch vẫn có thể chứa chất độc này.
Vậy nên khi chính phủ vẫn chưa giải quyết triệt để được tình trạng ô nhiễm nguồn nước sạch.
Tính mạng của hàng triệu người vẫn đang trong cảnh ngàn cân treo sợi tóc.
Một dự án của Ngân hàng Thế giới gần đây đã được triển khai.
Giúp người dân phân biệt giếng nước nhiễm độc với giếng nước sạch.
Với giếng có nhiễm arsen, họ sẽ sơn đỏ lên vòi nước.
Còn những giếng an toàn sẽ được sơn màu bạc hà.
Những chiếc giếng nước sạch này thường được khoan sâu từ 200 tới 250 mét.
Nên chúng hoàn toàn không có chứa arsen.
Một phần quan trọng nữa của dự án là giáo dục người dân về tác hại của việc uống nước.
Nhiễm arsen trong thời gian dài.
Chúng tôi tác động trên nhiều phương tiện truyền thông như phát thanh, truyền hình, báo in.
Và cả những buổi nói chuyện trực tiếp tại các cộng đồng để nâng cao nhận thức về sử dụng nước sạch.
Tuy nhiên, lay chuyển được thói quen của người dân không phải là điều đơn giản.
10 triệu chiếc giếng khoan nông bơm tay này đã được thi công trên khắp Bangladesh kể từ những năm 70 của thế kỷ trước tới nay.
Trong ngắn hạn, rất khó có giải pháp giảm sự lệ thuộc vào nước giếng khoan ở đất nước này.
Việc quản lý và thay thế nguồn nước sinh hoạt và canh tác lúa gạo là vấn đề rất bức thiết.
Ngành nông nghiệp của Bangladesh cần phải thực sự quan tâm đến vấn đề này trước khi nó trở thành thảm họa về môi trường.
Có nhiều công nghệ để người dân dùng nước không nhiễm thạch tín, từ rẻ cho tới đắt.
Vấn đề là phải chọn công nghệ nào thích hợp nhất cho từng vùng dân cư.
Dự án của Ngân hàng Thế giới chọn song song hai giải pháp là thi công các giếng khoan sâu.
Tới nay trên 10 chiếc giếng đã được đào để phục vụ người dân.
Giải pháp còn lại là lắp đặt hệ thống xử lý arsen tại các khu dân cư.
Nước được bơm lên sẽ qua hệ thống lọc rồi được bơm đến từng hộ dân.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi chương trình Từ Đông sang Tây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình.